Trong quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Gọi tắt là Quy hoạch điện 8, được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 500 QĐ-TTg.
Ngày 15 tháng 5 năm 2023 đã đặt quan điểm và mục tiêu phát triển với một số nội dung chính.
Đó là coi phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng mới là cơ hội để phát triển tổng thể hệ sinh thái công nghiệp năng lượng.
Phát triển điện phải bám sát xu thế phát triển của khoa học công nghệ trên thế giới.
Nhất là về năng lượng tái tạo, năng lượng mới gắn với quá trình chuyển đổi nền kinh tế đất nước.
Theo hướng kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế carbon thấp.
Chuyển dịch năng lượng phải phù hợp với xu hướng quốc tế và bảo đảm bền vững, công bằng, công lý.
Miền Trung nước ta được đánh giá là khu vực tiềm năng và có cơ hội phát triển năng lượng điện tái tạo.
Đáp ứng chiến lược phát triển điện năng quốc gia, tầm nhìn đến năm 2050. Khu vực miền Trung có đường bờ biển dài, đặc thù khí.
Làn sóng đầu tư mới rất tích cực, trong đó lĩnh vực nổi bật nhất thu hút các nhà đầu tư là năng lượng tái tạo. Đây cũng là định hướng của tỉnh đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.
Quảng Trị phấn đấu trở thành trung tâm năng lượng tái tạo của miền Trung và cả nước vào năm 2000. Trước bối cảnh đó, an ninh năng lượng.
Tính đến nay, Quảng Trị đã có 19 dự án điện gió với tổng công suất đạt 714 MW.
Đã đưa vào vận hành thương mại 671,1 MW, ba dự án điện mặt trời với tổng công suất 127 MW.
Và 11 dự án thủy điện với tổng công suất 167,5 MW cũng đã được đưa vào vận hành thương mại.
Tổng công suất đã hoàn thành công tác xây lắp trên địa bàn tỉnh đến thời điểm này là 1.008,5 MW.
Cùng với khoảng 100 MW hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Tại khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị, cùng tập đoàn TNT và các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Đã khởi công hợp phần kỹ thuật dự án trung tâm điện khí LNG Hải Lăng giai đoạn 1, công suất 1.500 MW.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 54.000 tỷ đồng.
Dự án này hướng tới phát điện vào năm 2026 và 2027. Ba cái.
Đột phá của tỉnh Quảng Trị là thứ nhất là phải đột phá về công nghiệp.
Công nghiệp trong đó chú trọng nhất là về lĩnh vực năng lượng.
Năng lượng thì tỉnh Quảng Trị đang còn quy hoạch ở vùng miền núi.
Có những cái lợi thế về gió Lào thì chúng tôi quy hoạch để cho phát triển điện gió.
Vùng đồng bằng, những vùng cát, vùng ao hồ thì phát triển cho điện mặt trời.
Vùng ven biển để phát triển cho điện khí.
Và ngoài khơi.
Thì phát triển điện gió ngoài khơi.
Tỉnh phấn đấu phát triển các dự án điện trên địa bàn đến năm 2025 đạt khoảng 6.500 MW.
Đến năm 2030 là khoảng 8 MW.
Và sau năm 2030 là hơn 10 MW.
Nhằm góp phần tích cực tăng thu ngân sách địa phương, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đây là cơ sở để Quảng Trị hướng đến trung tâm năng lượng tái tạo của miền Trung và cả nước.
Để hiện thực hóa mục tiêu trên, tỉnh Quảng Trị quyết tâm cải thiện môi trường tốt nhất.
để tạo thuận lợi cho các dự án điện
Nhà đầu tư. Tiêu chí đầu tiên là tạo sự thân thiện, an toàn, hiệu quả cho các nhà đầu tư.
Khi đến tìm hiểu cơ hội đầu tư tại địa phương.
Định hướng lựa chọn nhà đầu tư lớn, tầm cỡ trên cơ sở sử dụng ít tài nguyên.
Sử dụng công nghệ tiên tiến, tạo ra nhiều việc làm, các sản phẩm có giá trị gia tăng cao.
Để thể hiện quyết định để hình thành trung tâm năng lượng khu vực miền Trung.
Đó là bằng một sự quyết tâm rất lớn cả hệ thống chính trị và sự ủng hộ của người dân, của doanh nghiệp.
Và trong đó cái vấn đề để hỗ trợ cơ chế chính sách và đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Những cơ chế chính sách tháo gỡ những vấn đề trong thực tiễn.
Đây có thể nói rằng là sự tiên quyết để không những Quảng Trị phát triển.
Mà các tỉnh khác có lợi thế để phát triển về năng lượng.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, để đạt được mục tiêu thành trung tâm năng lượng tái tạo của miền Trung và cả nước.
Cần có các giải pháp mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Vì vậy, tỉnh tiếp tục kiến nghị Thủ tướng.
Các bộ, ngành trung ương sớm cập nhật, bổ sung các dự án đã được phê duyệt vào quy hoạch điện quốc gia.
Làm cơ sở để tỉnh triển khai, kêu gọi đầu tư trong thời gian tới.
Đồng thời rà soát từng dự án năng lượng cụ thể đặt trong tổng thể chung.
Để đánh giá thực tiễn khả năng giải tỏa công suất hiện nay.
Từ đó đề ra các giải pháp kỹ thuật cho từng khu vực.
Trong quá trình thực tiễn, sự phát triển về khoa học công nghệ.
Và đặc biệt là những tiềm năng lợi thế về gió, về năng lượng mặt trời.
Là cơ hội để phát triển cho tỉnh Quảng Trị nói riêng và các tỉnh khác.
Thì cái chính sách của Trung ương để phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và trong tầm nhìn đến 2030 đến 2050 là rất quan trọng.
Tỉnh Quảng Trị xác định công nghiệp năng lượng là lĩnh vực đột phá.
Là một trong ba trụ cột chính để phát triển kinh tế.
Phấn đấu trở thành địa phương có trình độ phát triển thuộc nhóm trung bình cao của cả nước vào năm 2030.
Và đến năm 2030 thuộc nhóm khá của cả nước.
Như nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Trị.
lần thứ 17 đã đề ra.
Với bờ biển dài 116 km, Quảng Trị được đánh giá là vùng đất có nhiều tiềm năng.
Để phát triển năng lượng tái tạo, bao gồm điện gió, điện mặt trời, điện sinh khối.
Năm 2020, cụm trang trại điện gió có tổng công suất 210 MW đã được khởi công xây dựng.
Đây là công trình điện gió trên đất liền lớn nhất Việt Nam thời điểm hiện tại.
Dự án cụm trang trại điện gió BNT.
Gồm hai trang trại điện gió bt 1 và bt 2, tổng công suất 252 MW.
Tổng vốn đầu tư hơn 8.113 tỷ đồng đã phát điện thương mại vào tháng 10 năm 2021.
Mỗi năm, cụm trang trại điện gió này sản xuất 648 triệu kWh điện năng lượng sạch.
Tương đương với 60% lượng điện tiêu thụ của toàn tỉnh Quảng Bình.
Và góp phần giảm 581.000 tấn CO2.
Khi đi vào hoạt động, dự kiến cụm trang trại điện gió BNT.
Sẽ nộp cho ngân sách nhà nước khoảng 100 tỷ đồng mỗi năm.
Chỉ riêng trong quá trình xây dựng, cụm trang trại điện gió này đã nộp trên 400 tỷ đồng tiền thuế.
Cụm trang trại điện gió BNT được thực hiện trên địa bàn huyện Quảng Ninh và huyện Lệ Thủy.
Do công ty cổ phần điện gió VNT đầu tư là nỗ lực lớn của tỉnh Quảng Bình.
Về công tác xúc tiến, thu hút đầu tư trong thời gian qua.
Góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, tích cực thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Bình.
Để địa phương trở thành trung tâm năng lượng lớn của cả nước.
Tỉnh Quảng Bình cam kết đồng hành cùng nhà đầu tư và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Về chính sách, môi trường đầu tư trên lĩnh vực này.
Các dự án năng lượng điện tái tạo, trong đó có điện gió tại tỉnh Quảng Bình.
Đã góp phần hiện thực hóa nghị quyết số 55 nqtvk của Bộ Chính trị.
Về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 là đẩy mạnh phát triển năng lượng tái tạo.
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư tư nhân tham gia phát triển nguồn và xây dựng hạ tầng truyền tải.
Bên cạnh nguồn năng lượng điện gió, tỉnh Quảng Bình còn tập trung phát triển nhà máy điện mặt trời Đô Ba.
Công suất 49,5 MWp, triển khai xây dựng trung tâm điện lực Quảng Trạch công suất 2.400 MW.
Hoàn thành 472 dự án điện mặt trời mái nhà với tổng công suất hơn 45 MWp.
Hiện nay, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục xúc tiến đầu tư và kiến nghị Bộ Công Thương tính toán.
Để xem xét đưa sản lượng hơn 6.000 MW điện gió, hơn 1.200 MW điện mặt trời, 3.000 MW điện khí.
Các dự án điện sinh khối, điện rác và nhiều nguồn năng lượng tái tạo khác.
Và quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ 2021-2030 có xét đến năm.
Theo quy hoạch điện 8.
Đặt mục tiêu phát triển đồng bộ, đa dạng hóa các loại hình nguồn điện với cơ cấu hợp lý để bảo đảm an ninh năng lượng.
Nâng cao tính tự chủ của ngành điện, giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu nhập khẩu.
Trong đó tiếp tục đẩy mạnh phát triển các nguồn năng lượng tái tạo từ thủy điện, điện gió, điện mặt trời, điện sinh khối.
Phát triển các năng lượng mới, năng lượng sạch phù hợp với khả năng bảo đảm an toàn hệ thống với giá thành điện năng hợp lý.
Đặc biệt là các nguồn điện tự sản, tự tiêu, điện mặt trời mái nhà.
Theo đó, giảm dần tỷ trọng nhiệt điện than, tăng dần tỷ lệ điện tái tạo, ưu tiên phát triển điện khí trong nước.
Phát triển các nguồn điện khí thiên nhiên hóa lỏng nhập khẩu với quy mô phù hợp.
Đa dạng hóa các hình thức đầu tư phát triển nguồn điện nhằm tăng cường cạnh tranh, nâng cao hiệu quả kinh tế.
Quy hoạch điện 8 cũng đặt mục tiêu phát triển mạnh các nguồn năng lượng tái tạo phục vụ sản xuất điện.
Đạt tỷ lệ khoảng 30,9 đến 39,2% vào năm 2030. Định hướng đến năm 2050, tỷ lệ năng lượng tái tạo lên đến 67.
Việt Nam được xem là một quốc gia có tiềm năng lớn trong việc sử dụng năng lượng tái tạo.
Nhờ vị trí địa lý có đường bờ biển dài và thời tiết nhiệt đới.
Điều này tạo điều kiện thuận lợi để xây dựng và phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Tận dụng tiềm năng phát triển năng lượng tái tạo sẽ tạo nguồn lợi cạnh tranh kinh tế.
Thúc đẩy phát triển bền vững của quốc gia.